Bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày 1 tháng 7, giá ga bán lẻ sẽ tăng thêm 83 đồng một kg đã bao gồm thuế VAT, tương đương tăng 1.000 đồng một bình ga 12 kg so với tháng 6.
Theo thông tin từ các đơn vị kinh doanh và phân phối mặt hàng ga khu vực phía Nam, từ ngày 1 tháng 7 giá ga bán lẻ sẽ tăng thêm 83 đồng một kg đã bao gồm thuế VAT, tương đương tăng 1.000 đồng một bình ga 12 kg so với tháng 6.
Như vậy, giá bán lẻ ga của một số thương hiệu phổ biến như Petro Việt Nam, Petrolimex, ga dầu khí, SP Ga sẽ giao động ở mức giá 340.000 đồng đến 350.000 đồng một bình 12 kg.
Lý giải về việc giá ga được điều chỉnh tăng, các đơn vị kinh doanh ga cho biết giá ga bình quân trên thế giới trong tháng 7 năm 2018 đã có mức tăng nhẹ 2,5 đô la Mỹ một tấn lên mức 562,5 đô la Mỹ một tấn.